Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Anh, sinh năm 2000, trú tại xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.

Trí đưa xe cho y. Chiếc xe chiếm đoạt được, đối tượng này nhờ một người bạn mang đi bán dùm. Tiếp nhận đơn trình báo của bị hại, công an huyện Xuyên Mộc đã điều tra làm rõ và bắt giữ Hoàng Anh cùng với chiếc xe là tang vật vụ án.